Sáng nay 7 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng tổ chức Hội nghị quân chính toàn quân năm 2020.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị có các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Cùng dự còn có lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các ủy viên thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, thủ trưởng các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị cho biết, năm 2020, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn quân nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ.
Nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, một số nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Nổi bật là thường xuyên nắm chắc tình hình, chủ động, nhạy bén, kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước, kiên quyết, linh hoạt xử lý thắng lợi các tình huống.
Không để bị động bất ngờ.
Phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ, ngành trung ương và địa phương.
Triển khai thực hiện hiệu quả các nghị quyết, kết luận của Bộ Chính trị về lĩnh vực quân sự quốc phòng.
Phát huy sức mạnh tổng hợp, huy động hiệu quả các nguồn lực, xây dựng củng cố nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Phát huy tốt vai trò nòng cốt, xung kích đi đầu trong phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Cứu hộ cứu nạn, khắc phục sự cố môi trường.
Đặc biệt trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 và tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả bão lụt.
Cán bộ chiến sĩ toàn quân không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh.
Luôn gắn bó máu thịt với nhân dân, kịp thời có mặt ở những nơi gian khó.
Khẳng định vai trò quân đội chiến đấu, quân đội công tác, quân đội lao động sản xuất.
Xứng đáng là quân đội của dân, do dân, vì dân, làm tỏa sáng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ thời kỳ mới.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng.
Hoan nghênh và đánh giá cao những kết quả mà lực lượng quân đội đã đạt được trong năm qua.
Năm có ý nghĩa quyết định đến kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và cũng là năm gặp nhiều khó khăn thách thức do diễn biến nhanh chóng, khó đoán định.
Là tác động mạnh của đại dịch covid 19.
Cạnh tranh chiến lược, chủ nghĩa cường quyền nước lớn, xung đột vũ trang xảy ra ở một số nơi trên thế giới.
Hoạt động khủng bố, an ninh mạng, vấn đề Biển Đông, an ninh phi truyền thống.
Đã và đang đặt ra những thách thức lớn đối với cộng đồng quốc tế, trong đó có nước ta.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng.
Nhà nước về quân sự, quốc phòng, thường xuyên nắm chắc tình hình, nhạy bén trong công tác nghiên cứu.
Dự báo kịp thời.
Đề xuất các chủ trương, đối sách đúng đắn, xử lý hiệu quả các tình huống, không để bị động bất ngờ.
Đạt được những kết quả nêu trên có nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng nguyên nhân chủ yếu là các đồng chí đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng.
Giữ vững nguyên tắc kỷ luật kỷ cương, đoàn kết thống nhất, trên dưới một lòng.
Tích cực đổi mới phương pháp tác phong, đề cao trách nhiệm, tập trung vào nhiệm vụ trọng tâm.
Then chốt, khắc phục các yếu kém tồn tại trong những năm qua.
Những kết quả đó đã góp phần cùng với toàn Đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị.
Hoàn thành tốt các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Trước tình hình thiên tai, đại dịch Covid-19 diễn biến hết sức phức tạp.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo toàn quân chủ động xây dựng kế hoạch.
Phương án, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các cấp.
Các ngành, các địa phương ứng phó kịp thời với các tình huống.
Đặc biệt trong phòng chống bão lũ tại miền Trung.
Các đồng chí đã huy động hàng trăm nghìn lượt bộ đội dân quân tự vệ.
Hàng chục nghìn lượt phương tiện, thực hiện và vận dụng linh hoạt phương châm 4 tại chỗ.
Tổ chức sơ tán nhân dân, tích cực tìm kiếm người mất.
Tích, nhanh chóng khắc phục hậu quả, giải quyết kịp thời các chính sách.
Được sự ủng hộ và đồng thuận cao trong nhân dân.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ ra những hạn chế.
Khuyết điểm cần phải khắc phục, nhất là trong công tác quản lý cán bộ chiến sĩ.
Giữ nghiêm kỷ luật, kỷ cương, ngăn chặn, xử lý kịp thời các vụ việc vi phạm nghiêm trọng.
Giải quyết tồn đọng về quản lý, sử dụng đất quốc phòng, tài chính.
Doanh nghiệp chưa triệt để, với tinh thần không né tránh khuyết điểm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị cần thảo luận, xác định rõ trách nhiệm.
Tìm đúng nguyên nhân và đề xuất giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Đặc biệt trong năm 2021 là năm mở đầu cho thập kỷ mới, cho thời kỳ phát triển mới của đất nước.
Năm diễn ra Đại hội 13 của Đảng, bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.

Trong bối cảnh tình hình an ninh chính trị thế giới, khu vực còn có những biến động phức tạp, khó lường.
Quân ủy Trung ương và toàn quân phải tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý chí cách mạng tiến công, đề cao tính chiến đấu và chỉ đạo thực hiện quyết liệt.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11. Thực hiện tốt.

đề cao tính chiến đấu và chỉ đạo thực hiện quyết đại hội mười ba của đảng và nghị quyết đại hội mười ba

quân ủy trung ương và toàn quân phải tiếp tục nêu cao tính chiến đấu và chỉ đạo thực hiện quyết đại hội mười ba
trong bối cảnh tình hình an ninh chính trị thế giới khó lường
quân ủy trung ương và toàn quân phải tiếp tục nêu cao tính chiến đấu và chỉ đạo thực hiện quyết đại hội mười ba
trong bối cảnh tình hình an ninh chính trị thế giới khó lường

Trung ương, Bộ Quốc phòng và cán bộ chiến sĩ toàn quân sẽ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ năm 2021, mãi mãi xứng danh bộ đội Cụ Hồ và sự yêu mến, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.